Thông tin liên quan đến vụ bé trai 10 tuổi rơi xuống hố trụ bê tông tại Đồng Tháp.
Sau khi công bố nạn nhân tử vong vào sáng nay, các đội cứu hộ vẫn phối hợp thực hiện nhiệm vụ tại hiện trường.
Để thống nhất phương án cứu hộ nhằm đưa bé trai lên mặt đất lo hậu sự.
Do trở ngại địa chất ở phần đất sâu nên các lực lượng chức năng đã tiến hành hội ý với chuyên gia trong nước và quốc tế.
Để có giải pháp nhằm đưa trụ bê tông lên mặt đất.
Đến trưa nay, lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể đưa được trụ bê tông lên vì khối đất đá ở tầng thấp có độ nén chắc.
Thiết bị đưa xuống hạn chế nên kết quả chưa được như mong muốn.
Trước đó vào trưa ngày 31 tháng 12 năm 2022, cháu Thái Lý Hạo Nam, 10 tuổi, cùng ba người bạn ở công trình cầu Rọc Sen.
Tại xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp để nhặt phế liệu.
Cháu Nam lọt xuống cọc bê tông rỗng bên trong, đường kính 25 cm, sâu khoảng 35 m.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng của địa phương đã có mặt phối hợp cứu nạn.
Sau 4 ngày 5 đêm chạy đua với thời gian để giải cứu, lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp thông báo bé được xác định đã tử vong.